Sáng nay tại Phủ Chủ tịch, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã có buổi tiếp Bộ trưởng Bộ Nội vụ Cộng hòa Liên bang Myanmar Kyaw Soe đang có chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam.
Tại buổi tiếp, Chủ tịch nước Trần Đại Quang tin tưởng chuyến thăm Bộ trưởng Bộ Nội vụ Myanmar là minh chứng khẳng định quyết tâm duy trì và phát triển mối quan hệ hữu nghị truyền thống tốt đẹp giữa hai nước.
Khẳng định chủ trương nhất quán của nhà nước Việt Nam là luôn coi trọng quan hệ hữu nghị truyền thống, hợp tác nhiều mặt với Myanmar.
Về các lĩnh vực hợp tác song phương, Chủ tịch nước Trần Đại Quang cho rằng hai nước Việt Nam và Myanmar còn nhiều tiềm năng và thế mạnh hợp tác.
Trên cơ sở thỏa thuận đạt được trong chuyến thăm lần này, Bộ trưởng Kyo Sue khẳng định hai bên sẽ nỗ lực đưa mô hình hợp tác giữa hai bộ lên tầm cao mới.
Đóng góp vào sự phát triển chung của mối quan hệ hữu nghị truyền thống, hợp tác toàn diện giữa hai nước.
Bộ trưởng Bộ Nội vụ khẳng định nhà nước Myanmar sẽ tạo những điều kiện thuận lợi và bảo vệ quyền lợi chính đáng của các doanh nghiệp, công nhân Việt Nam đang đầu tư kinh doanh tại Myanmar. Kinh doanh tại Myanmar.